Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào chiều tối và đêm nay ngày 14 tháng 8.
Ở khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Chiều nay, rãnh áp thấp hoạt động và có trục đi qua Bắc Bộ.
Dự báo do ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua Bắc Bộ kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên chiều tối và đêm nay ở khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to.
Lượng mưa 30 60 mm trong mười hai h, có nơi trên 70 mm trong mười hai h.
Trong chiều và đêm mai 15 tháng 8, mưa rông có khả năng mở rộng ra Bắc Bộ.
Riêng vùng núi phía Bắc có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm trong mười hai h, có nơi trên 100 mm trong mười hai h.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.